Ngày hôm nay mưa lớn ở miền Trung đã dứt, nước lũ cũng bắt đầu rút, nhưng thiệt hại do mưa lũ để lại là rất nặng nề.
Tại Bình Định có ít nhất 6 người được xác định thiệt mạng, 3 người bị thương.
Quảng Ngãi có 4 người thiệt mạng, một người mất tích, tỉnh Quảng Nam có 3 người thiệt mạng.
Mưa lũ cũng đã làm sập đổ 53 ngôi nhà, hơn 11 ngôi nhà bị ngập.
Chủ yếu tại Bình Định, gần 11.000 ha lúa bị ngập úng, diện tích rau hoa màu bị ngập hư hại cũng hơn 2.800 ha.
Tổng cộng gần 19.000 gia súc gia cầm bị chết, hơn 30.000 km đường giao thông tỉnh huyện xã bị sạt lở.
Hiện nay, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn các địa phương đang tiếp tục kiểm tra, rà soát, thống kê để báo cáo tình hình thiệt hại cụ thể đợt mưa lớn vừa qua.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu thường xuyên cập nhật và chuyển các bản tin thời tiết nguy hiểm, cảnh báo mưa lũ.
Đến thành viên Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các tỉnh, thành phố thông qua hệ thống tin nhắn.
Đồng thời tiếp tục tăng cường lực lượng tìm kiếm người mất tích, cứu chữa người bị thương, tổ chức thăm hỏi động viên gia đình có người chết.
Huy động lực lượng giúp dân vệ sinh nhà ở, môi trường, khôi phục sản xuất khi lũ rút, thống kê đánh giá thiệt hại do mưa lũ gây ra.